hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Rất nghiêm trọng trong công tác và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng. Thủ tướng Chính phủ cũng quyết định thi hành kỷ luật bằng hình.
Thức cách chức Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa nhiệm kỳ 2016-2021 đối với ông Đào Công Thiên do đã có những vi phạm, khuyết điểm rất nghiêm trọng trong công tác và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng. Tại quyết định khác, Thủ tướng Chính phủ quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức xóa tư cách Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Nhiệm kỳ 2011-2016 đối với ông Nguyễn Chiến Thắng do đã có những vi phạm khuyết điểm rất nghiêm trọng trong công tác.
Và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Ông Trần Sơn Hải, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa, nhiệm kỳ.
Và nhiệm kỳ 2016-2021 nhận quyết định kỷ luật cảnh cáo do đã có những vi phạm khuyết điểm.
Nghiêm trọng trong công tác và Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Theo quyết định của Ban Bí thư, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Khánh Hòa, nhiệm kỳ.
Nhiệm kỳ 2015-2020 và Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa nhiệm kỳ 2001.
Nhiệm kỳ 2016-2021 đã vi phạm nghiêm trọng nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát.
Để xảy ra rất nhiều vi phạm khuyết điểm kéo dài trong công tác quản lý, sử dụng đất đai.
Và thực hiện các dự án đầu tư xây dựng gây hậu quả rất nghiêm trọng, thất thoát.
Lãng phí rất lớn tài nguyên đất đai, tài sản và ngân sách nhà nước.
Ảnh hưởng trực tiếp đến quốc phòng an ninh, tác động xấu đến kinh tế xã hội.
Gây bức xúc trong xã hội và ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, nguyên nhân, hậu quả của vi phạm.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng.
Đối với các ông Nguyễn Chiến Thắng, Lê Đức Vinh, Đào Công Thiên.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang đang củng cố hồ sơ để xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với Nguyễn Thị Hoa, cư trú tại ấp Tây 1, xã Long Định về hành vi báo tin giả.
Đến cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Ngày 9 tháng 12, Nguyễn Thị Hoa đến công an huyện Châu Thành báo tin bị cướp giật.
Hoa trình bày khi đang di chuyển trên tuyến quốc lộ 1 đoạn thuộc ấp Trung A, xã Nhị Bình.
Huyện Châu Thành thì bị hai thanh niên giật túi xách, tài sản thiệt hại gần 300 triệu đồng.
Tiến hành điều tra khám nghiệm hiện trường, lực lượng chức năng xác định không có sự việc.
Hoa bị cướp tài sản. Qua làm việc, với các chứng cứ không thể chối cãi, Hoa đã thừa nhận báo tin giả.
Vì kinh doanh thua lỗ, có quá nhiều người đòi nợ nên đã nghĩ ra việc báo tin giả bị cướp tài sản.
Nhằm tránh bị đòi nợ. Bệnh viện Chợ Rẫy cho.
Biết là Trung úy Lê Trương Dưỡng, Phó trưởng Công an xã Tân Long, huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương.
Vẫn đang được các bác sĩ tích cực điều trị. Trung úy Lê Trương Dưỡng là người bị hai tên cướp.
Lao thẳng xe vào người khi đang truy bắt tội phạm.
Trung úy Lê Trương Dưỡng được chuyển cấp cứu từ bệnh viện tỉnh Bình Dương trong tình trạng tỉnh táo.
Tiếp xúc được, nhưng đa chấn thương phần mềm và gãy dây hai tầng đùi phải, gãy cẳng chân phải.
Sau khi hội chẩn, các bác sĩ quyết định phẫu thuật kết hợp xương.
Cẳng chân, cổ chân, cắt lọc mô hoại tử, xử lý nhiễm trùng cho anh.
Mặc dù đã qua cơn nguy kịch nhưng theo đánh giá của bác sĩ, Trung úy Lê Trương Dưỡng sẽ phải trải qua.
Nhiều ca phẫu thuật khác để nối ghép xương, hiện sức khỏe anh tạm ổn.
Tuy nhiên ăn uống nói chuyện khó khăn.
Vì các chấn thương vùng mặt. Theo bác sĩ, sau khi sức khỏe anh tiến triển tốt, sẽ tiếp tục hội chẩn và mổ kết hợp xương đùi cho bệnh nhân.

đầu nhất là biến chứng bệnh nước máu thứ hai là biến chứng do tóc bệnh máu do mỡ

Công an huyện Phú Riềng đã có mặt phối hợp với công an xã Long Tân điều tiết giao thông, phong tỏa hiện trường và điều tra nguyên nhân vụ tai nạn. Xảy ra mâu thuẫn, Trần Nhật Hoàng sinh năm 1989, trú tại tổ 3, thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Đã đập vỡ kính ô tô của bố đẻ và gây thương tích cho cậu ruột.
Công an huyện Yên Bình đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với đối tượng Trần Nhật Hoàng về hành vi hủy hoại tài sản.
Trước đó vào khoảng 18 h ngày 18 tháng 11 năm 2019, sau khi đi uống rượu về cãi nhau với bố.
Hoàng đã dùng ấm nước giữ nhiệt và một đoạn gậy gỗ đập vỡ tấm kính phía sau xe ô tô của ông Trần Chiến Minh, bố đẻ của Hoàng.
Sau đó dùng gậy đánh vào đầu gây thương tích cho ông Lê Viết Thanh, cậu ruột của Hoàng.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, cơ quan điều tra công an huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái đã bắt giữ khẩn cấp đối với Trần Nhật Hoàng.
Đồng thời khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trần Nhật Hoàng về tội hủy hoại tài sản để xử lý theo quy định của pháp luật. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online. Những tin
Tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn trong bản tin 113 cập nhật vào lúc 15 giờ chiều nay. Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước đã ra quyết định.
Truy nã đối với đối tượng Trần Văn Tú, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại thôn Bình Tân, xã Phước Minh, huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước về tội cưỡng đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m62, có nốt ruồi cách 2,5 cm trên trước cánh mũi phải.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lê Quang Thái, sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại ấp 4, xã Suối Dây, huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh.
Và đối tượng Đinh Thị Thảo, sinh năm 1962, hộ khẩu thường trú tại số 16B, Đường Thành, phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tây Ninh ra quyết định truy nã cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới sau mép phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.